Dự án nghệ thuật trong không gian nhà Quốc hội đã được Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm bầu chọn.
là một trong mười sự kiện tiêu biểu của năm hai nghìn mười chín
Và chiều qua tại Hà Nội, bộ phim tài liệu về quá trình các nghệ sĩ thực hiện dự án đã được công chiếu.
Thu hút được sự quan tâm của đông đảo công chúng và những người làm chuyên môn.
Đây là bộ phim tài liệu nghệ thuật dài 28 phút kể về quá trình thực hiện dự án trong vòng hơn 3 tháng.
Của 15 nghệ sĩ làm việc tại hơn 10 xưởng khắc ở Hà Nội, Thái Bình và Huế.
Với tổng số hơn 100 trợ lý kỹ thuật và những người thợ lành nghề.
Bộ phim ghi lại những hình ảnh chân thực và sống động tại các xưởng và không gian làm việc của các nghệ sĩ.
Các tác phẩm hoàn toàn được sáng tác mới, tương tác với địa hình, không gian.
Cũng như với ngữ cảnh cụ thể của từng khu vực.
Năm nghệ sĩ của dự án đã dùng các tác phẩm của mình để đối thoại và phản ánh cách nhìn sáng tạo của mình.
Với những giá trị di sản văn hóa nghệ thuật và kiến trúc trong suốt bề dày của lịch sử dân tộc.